Thưa quý vị, trong những năm gần đây, lượng hành khách qua cảng hàng không quốc tế Nội Bài ngày một tăng cao.
Thực tế này dẫn đến gia tăng tình trạng xe cá nhân, xe hợp đồng dừng đỗ đón trả khách trái quy định.
Gây lộn xộn, mất an ninh trật tự trong khu vực trong và ngoài sân bay.
Để đảm bảo an toàn giao thông, an ninh trật tự, phục vụ nhu cầu đi lại, nhất là vào dịp cao điểm nghỉ lễ sắp tới.
Các lực lượng liên ngành thành phố Hà Nội đang thực hiện kế hoạch phối hợp kiểm soát, xử lý các hành vi vi phạm về đón trả khách trong và ngoài khu vực.
Xe hợp đồng, không có hợp đồng vận chuyển của từng chuyến đi hoặc thiếu các chi tiết như điểm đi điểm đến là một trong những lỗi vi phạm phổ biến.
Nhiều vi phạm thường gặp khác như xe không có phủ hiệu, không có giấy phép kinh doanh hoặc lái xe không có thẻ nhận dạng theo quy định.
Nếu mà anh được cấp rồi mà anh không sử dụng thì chúng tôi xử lý.
Còn nếu mà anh chưa được cấp thì chúng tôi sẽ xử lý đơn vị kinh doanh vận tải là hành vi không cấp thẻ nhận dạng cho lái xe.
Đấy, tôi nói rõ cho anh như thế.
Và cái thứ hai là xe của anh đang vi phạm về điều kiện niêm yết.
xe của anh không liên viết phụ từ xe hợp đồng trên kính viên trước và phía sau theo quy định
Qua thời gian mưa gió thì cái tem đấy nó sẽ bị bong, đúng không?
Thì người ta làm sạch cho em thì bây giờ em về em sẽ lên hợp tác xã bổ sung ngay.
Một là không có hợp đồng này.
Hai là vi phạm về xe thì không niêm yết tem hợp đồng.
Và có trường hợp thì là gần xe là không có kinh doanh vận tải, là xe biển trắng.
Nhưng mà vẫn cố tình để vào vi phạm chở khách.
Cũng theo đồn cảnh sát sân bay quốc tế Nội Bài thì hiện nay trong khu vực này vẫn còn một số đối tượng cò mồi hàng ngày lén lút trèo kéo hành khách đi xe.
Do vậy, lực lượng chức năng khuyến cáo người dân cần thận trọng trong lựa chọn phương tiện để tránh bị chặt chém hoặc thuê phải các xe không đủ điều kiện kinh doanh vận tải.
Thực hiện kế hoạch 368 của thanh tra Sở.
Tại công an thành phố như an ninh hàng không thì sắp tới chúng tôi tiếp tục tăng cường, duy trì và xử lý nghiêm những cái trường hợp, đặc biệt là những cái trường hợp dừng đỗ ở ngoài tuyến đường Võ Nguyên Giáp, cổng khu T1, T2.
Và tiếp tục tăng cường kiểm tra về các quy định về điều kiện kinh doanh vận tải trong khu sân đỗ, đặc biệt là về xe hành khách, xe chở người.
Kể từ đầu năm đến nay, các lực lượng đã phối hợp xử lý gần 100 trường hợp vi phạm về thể lệ vận tải trong khu vực bãi đỗ.
Phạt tiền trên 400 triệu đồng.
Và những vi phạm công khai như thế này cũng đang ảnh hưởng không nhỏ tới tình hình trật tự an toàn giao thông tại khu vực sân bay Nội Bài.